Nhóm thanh niên không đội mũ bảo hiểm từ phía sau vượt lên.
Nhóm thanh niên Việt Trì đã tăng ga dồn đuổi tạt đầu xe của nhóm thanh niên Phù Ninh và hai bên xảy ra xô xát.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đã tiến hành triệu tập làm việc được 20 trên 26 đối tượng và tạm giữ 6 xe máy.
Vào ngày 10 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Tiến Anh và Nguyễn Thanh Bắc về hành vi gây rối trật tự công.
Cộng. Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Quang Công, chủ thầu xây dựng ở thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động để sập bờ ta luy khiến một công nhân thiệt mạng.
Vụ tai nạn xảy ra vào ngày 9 tháng 3 tại một công trình xây dựng trên đường Ngô Thì Sĩ, phường 4 thành phố Đà Lạt.
Thời điểm này, ông Ngô Văn Giang, quê huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa và một số công nhân khác đang dọn dẹp ở công trình xây dựng thì bất ngờ bị bờ ta luy đất cao khoảng 4 mét mới được đào ra đổ ập xuống.
Khi ông Ngô Văn Giang được đưa lên mặt đất thì đã tử vong.
Vào cuộc điều tra, cơ quan chức năng xác định đơn vị thi công đã vi phạm các quy định về đảm bảo an toàn lao động, gây hậu quả nghiêm trọng.
Với đặc thù của tuyến đại lộ Thăng Long là cao tốc được đầu tư, không có nhiều hệ thống camera giám sát.
Và phát hiện vi phạm nên nhiều phương tiện đã cố ý không chấp hành và tuân thủ tốc độ trên tuyến đường này.
Việc không chấp hành biển báo hạn chế tốc độ trên tuyến đường đang diễn ra rất phổ biến và nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông luôn thường trực.
Và trên thực tế thì trên đại lộ này đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến hành vi không chấp hành tốc độ cho phép.
Đại lộ Thăng Long là tuyến cao tốc trong nội thành, lưu lượng đông, nhiều nhánh rẽ.
Dù mỗi đoạn đường đều được cắm biển báo rất cụ thể, thế nhưng chỉ trong 30 phút.
Đã có hàng loạt trường hợp vi phạm tốc độ. Như trường hợp này, đoạn đường được quy định di chuyển với tốc độ 60 km một giờ.
Thế nhưng chủ phương tiện lại di chuyển với tốc độ 65 km một giờ.
Trực nếu không đảm bảo tốc độ cho phép. Chính vì vậy, để ngăn chặn nguy cơ tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông luôn bố trí các tổ công tác tiến hành tuần tra kiểm soát, nắm tình hình.
Tuyên truyền để người điều khiển phương tiện hiểu việc di chuyển quá tốc độ cho phép là rất nguy hiểm.
Với cái hành vi vi phạm này của chú thì chở người bệnh đi. Vâng. Đấy, và các chú ở xa đến thì anh em tuyên truyền.
Chú quan sát cái hệ thống biển hạn chế tốc độ của chú nhé, thì để chú nắm được.
Để lần sau mình đi mình không tái phạm những cái hành vi vi phạm như thế.
Vẫn có rất là nhiều cái phương tiện, đặc biệt là xe cá nhân.
Xe khách đã vi phạm về cái hành vi vi phạm tốc độ do cái lý do là chủ quan, không quan sát hệ thống biển báo.
Thì đơn vị cũng có bố trí về hình thức xử lý đấy là phạt nguội.
Để nhằm nâng cao cái sự tinh thần trách nhiệm của người lái xe.
Để tránh khi mà có lực lượng chức năng thì người lái xe người ta chấp hành tuân thủ.
Khi vắng bóng lực lượng chức năng thì lại tái diễn tình trạng vi phạm.
Bên cạnh công tác tuyên truyền xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo người dân.
Khi tham gia trên tuyến này.
Đây là tuyến có đoạn kết nối với mạng lưới giao thông đô thị rất ngắn, không giống các tuyến cao tốc khác.
Vì vậy, việc giảm tốc độ trước khi kết thúc cao tốc sẽ giúp người dân di chuyển an toàn hơn.
Tránh những xung đột trực diện tốc độ cao với các tuyến nhánh ra vào khác.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia.
Ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa có ban hành công điện số 03.
Gửi các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Định, các bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Quốc phòng, Thông tin và Truyền thông, Giao thông Vận tải.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam và các cơ quan báo chí.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các tỉnh, thành phố, các bộ nêu trên thường xuyên theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, tổ chức kiểm đếm, thông báo cho các chủ phương tiện.
Thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến.
Của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Các bộ ngành địa phương sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đồng thời rà soát các hoạt động trên biển nuôi trồng thủy hải sản để có phương án sẵn sàng ứng phó với ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Các đơn vị nêu trên tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về văn phòng thường trực.
Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn. Phần tiếp theo của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
các bộ ngành địa phương sẵn sàng lượng phong tránh thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm